Ngày 4 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với 3 đối tượng từ tỉnh Đồng Nai lên Đắk Lắk gây ra hàng loạt vụ đột nhập các cửa hàng điện thoại.
Trộm cắp tài sản gần 1 tỷ đồng.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Công Nhật Phu 39 tuổi, Đinh Văn Hải 38 tuổi và Nguyễn Văn Đạt 34 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 23 tháng 3, một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Cư Kuin.
Đã bắt quả tang Phu và Hải khi vừa đột nhập vào một cửa hàng điện thoại ở huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk để trộm cắp.
Mở rộng điều tra, tổ công tác bắt thêm Đạt là đối tượng thường xuyên tiêu thụ tài sản do hai đối tượng trên trộm cắp.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra làm rõ.